Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và rông vài nơi về chiều tối và đêm.
Ban ngày tiếp tục xuất hiện nắng nóng trên diện rộng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên là 33 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Còn tại khu vực Nam Bộ, cường độ nắng nóng có phần gay gắt hơn.
Nên nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều là 35 ba mươi tám độ, có nơi trên 38 độ.
Nắng nóng gây nguy cơ cháy nổ ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Tại khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Thịnh hành trường gió đông bắc cấp 3 đến cấp 5.
Thời tiết nhìn chung là ít mưa với tầm nhìn xa thông thoáng.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 34 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội nhiều mây, mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 21 đến 29 độ.